Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, để phục vụ nhu cầu vận chuyển nhanh các mặt hàng.
Cần điều kiện bảo quản tốt, thời gian trả hàng nhanh.
Ngành đường sắt chuyển sang vận chuyển bằng các đoàn tàu hàng và đặt hàng online.
Nhân viên đường sắt sẽ đến địa chỉ của khách hàng để nhận hàng hóa.
Hoặc khách hàng có thể tự đem ra ga.
Hàng sẽ được nhân viên đường sắt giao đến tận tay người nhận.
Với hình thức vận chuyển này, đường sắt có thể vận chuyển được nhiều loại mặt hàng.
Nhất là hàng tươi sống như trái cây, cũng như các loại hàng cần bảo đảm như giấy tờ, mỹ phẩm, dược phẩm.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng cho biết.
Sẽ xem xét giảm cước vận tải hàng hóa trong điều kiện giá nhiên liệu giảm và tiết kiệm chi phí.
Hướng tới mục tiêu chủ động để phục vụ nhu cầu vận tải của các chủ hàng.